Đến thời điểm này, dịch viêm phổi lạ do virus corona từ Trung Quốc có chiều hướng lây lan nhanh.
Với 4 ca tử vong và hơn 200 ca nhiễm bệnh.
Trước tình hình này, sáng nay, đoàn công tác của Bộ Y tế đã trực tiếp kiểm tra công tác giám sát.
Hành khách nhập cảnh tại sân bay Nội Bài.
Tại khu vực cảng hàng không quốc tế Nội Bài, ngay khi hành khách xuống sân bay.
Sẽ phải đi qua hệ thống camera đo thân nhiệt này.
Khi phát hiện bất cứ hành khách nào có thân nhiệt từ 38 đến 38,5 độ trở lên.
Ngay lập tức sẽ được chuyển qua phòng khám sàng lọc và chuyển sang phòng cách ly.
Đi lối riêng để được trung chuyển đến cơ sở y tế ngay khi xác định nhiễm bệnh.
Y tế cũng đã chỉ đạo triển khai rất là quyết liệt, rất là mạnh mẽ cái công tác ứng phó, công tác phòng chống.
Ngay tại cửa khẩu.
Trong thời gian vừa qua thì Bộ Y tế cũng đã chỉ đạo cái công tác giám sát chặt chẽ tại cửa khẩu.
Thông qua máy đo thân nhiệt.
Và chúng ta cũng thấy rằng là cái hệ thống máy đo thân nhiệt của chúng ta vận hành.
Qua cái.
Chuyến kiểm tra này rất là tốt và cũng đã thường xuyên.
Tại sân bay quốc tế Nội Bài hiện chưa có đường bay trực tiếp từ Vũ Hán, Trung Quốc đến.
Nhưng công tác kiểm dịch luôn được chú trọng.
Hiện công tác kiểm dịch được tăng cường đối với các chuyến bay đến từ Trung Quốc.
Và những nước ghi nhận có ca mắc.
Đang tập trung vào giám sát chặt chẽ hơn tất cả những chuyến bay từ Trung Quốc.
Cũng như Đài Loan, Macau, Hồng Kông.
Và thêm bây giờ giám sát chặt thêm những cái nước mới có bệnh dịch.
Bệnh xâm nhập như Thái Lan và Nhật Bản.
Trung bình mỗi ngày, sân bay quốc tế Nội Bài có khoảng 115 đến 120 chuyến bay quốc tế nhập cảnh.
Riêng các chuyến bay từ Trung Quốc giao động từ 11 đến 13 chuyến.
Có những ngày cao điểm lên đến 15 đến 16 chuyến.
Và trong dịp Tết Nguyên đán, số chuyến bay còn có thể tăng nhanh.
Để chủ động ứng phó trong dịp lễ này, việc tăng cường nhân lực và trang thiết bị.
Bảo đảm công tác kiểm dịch y tế được thực hiện 24/7.
Là một việc làm rất cần thiết để ngăn chặn.
Dịch bệnh xâm nhập vào Việt Nam.